Đồn biên phòng Nhật Lệ thuộc Bộ đội Biên phòng Quảng Bình vừa phối hợp với Ủy ban Nhân dân xã Bảo Ninh.
Thành phố Đồng Hới tổ chức tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật về biển đảo cho các cán bộ nhân dân.
Và các chủ tàu cá, thuyền trưởng, ngư dân.
Tại buổi tuyên truyền, bà con ngư dân và các chủ tàu thuyền trưởng đã được nghe những nội dung cơ bản.
Về chủ quyền biển đảo vùng đánh cá chung Vịnh Bắc Bộ, luật biển Việt Nam.
Hiệp định luật pháp quốc tế về biển, luật giao thông đường thủy, luật thủy sản.
Cùng với tuyên truyền, đồn biên phòng Nhật Lệ đã kết hợp phát tờ rơi, chiếu phim phóng sự với nhiều nội dung thiết thực.
Giúp cho cán bộ ngư dân hiểu biết về biển đảo Việt Nam, qua đó thực hiện đúng các quy định của pháp luật trong hoạt động nghề cá.
Cũng trong buổi tuyên truyền, chỉ huy đồn biên phòng Nhật Lệ đã tổ chức cho các chủ tàu ký cam kết thực hiện nghiêm chỉ thị.
Của Thủ tướng Chính phủ về việc tổ chức phong trào toàn dân tham gia bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia.
Trong tình hình mới, từ đó luôn sát cánh cùng bộ đội biên phòng bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới vùng biển.